các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong số 52 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới, có 6 tỉnh không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn, gồm Nam Định, Quảng Nam, Bắc Kạn, Gia Lai, Kiên Giang, Cần Thơ. Chỉ trong vòng một tuần, từ ngày 26 tháng 6 đến nay, tỉnh Đồng Nai ghi nhận tổng cộng 58 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, 34 ca đã được Bộ Y tế công bố.
Các ca bệnh chủ yếu liên quan ổ dịch tại hai địa phương giáp danh là thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Sở Y tế Đồng Nai đã ban hành kế hoạch lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho gần 80.000 người dân đang ở trong khu vực phong tỏa trên địa bàn 4 xã của huyện Thống Nhất, gồm xã Gia Kiệm, Gia Tân 1, Gia Tân 2, Gia Tân 3.
Việc lấy mẫu bắt đầu từ sáng ngày 3 tháng 7, chia làm 3 đợt, mỗi đợt kéo dài từ 3 đến 4 ngày.
Dự kiến tổng kinh phí cho đợt lấy mẫu này là hơn 18,6 tỷ đồng.
Đây là đợt lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc với số lượng quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Việc lấy mẫu xét nghiệm nhằm kiểm soát dịch bệnh và phát hiện sớm các ca bệnh trong phạm vi 4 xã đang thực hiện phong tỏa của huyện Thống Nhất.
Gần 70 giáo viên và sinh viên tình nguyện của trường Cao đẳng Y tế Đồng Nai được huy động tham gia đợt lấy mẫu xét nghiệm này.
Tỉnh Phú Yên là một trong những tỉnh có số ca mắc covid mười chín nhiều nhất ở Nam Trung Bộ.
Đến nay, dịch COVID-19 đã lây lan ra 7 trong số 9 huyện thị xã trong tỉnh, với lũy kế là 247 người dương tính với SARS-CoV-2.
Đáng chú ý đã có bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Để tăng cường công tác phòng chống dịch, thành phố Tuy Hòa, thị xã Đông Hòa.
Và các huyện Tuy An, Sơn Hòa, Sông Hinh, Tây Hòa và Phú Hòa đang khẩn trương truy vết cách ly y tế.
Và lấy mẫu xét nghiệm đối với người có nguy cơ cao.
Đồng thời khuyến cáo mọi người dân cần ghi chép đầy đủ nhật ký đi lại và những người tiếp xúc.
Trong khoảng thời gian 7 ngày gần nhất để chủ động khai báo dịch tễ nếu có liên quan đến các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Mặc dù dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, nhưng tỉnh Phú Yên vẫn tổ chức đợt một kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Phú Yên triển khai test nhanh xét nghiệm cho khoảng 10.800 thí sinh và hơn 1.800 cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Tham gia đợt một kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Thí sinh được xét nghiệm tại điểm thi, còn cán bộ giáo viên sẽ xét nghiệm tại địa phương trước khi đi làm nhiệm vụ.
Các trường hợp F1, F2 trong vùng phong tỏa liên quan đến ca mắc covid mười chín sẽ được bố trí thi đợt hai vào thời gian phù hợp.
Đến nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Yên đã chuẩn bị kỹ thuật nghiệp vụ cho kỳ thi theo đúng kế hoạch của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chiều nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định ban hành quyết định thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn.
Quyết định này được đưa ra sau khi Sở Y tế tỉnh Bình Định báo cáo đã phát hiện thêm 5 ca nhiễm SARS-CoV-2 tại phường Bồng Sơn, thị xã Hoài Nhơn.
Theo quyết định trên, từ 0 giờ ngày 4 tháng 7.
Thực hiện giãn cách xã hội 15 ngày trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn.
Cụ thể, thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 của Thủ tướng đối với các phường Tam Quan, Tam Quan Bắc, Tam Quan Nam, Hoài Hà, Bồng Sơn.
Thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị số 15 CTTG ngày 27 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ đối với các phường xã còn lại của thị xã Hoài Nhơn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Hoài Nhơn yêu cầu cán bộ công chức, viên chức và người lao động làm việc trực tuyến tại nhà.
Theo nguyên tắc phải đảm bảo chất lượng, tiến độ và hoàn thành công việc cơ quan.
Thường xuyên giữ liên lạc để xử lý công việc kịp thời và có mặt triển khai nhiệm vụ khi được yêu cầu.
Cán bộ, công chức, viên chức, người lao động thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã ban hành công văn số 369 UBND VP6 về việc cho phép hoạt động trở lại một số hoạt động dịch vụ trên địa bàn tỉnh sau một thời gian dừng hoạt động.
Cụ thể, tỉnh Ninh Bình cho phép mở cửa trở lại các khu điểm du lịch, các di tích trên địa bàn tỉnh.
Kèm theo điều kiện chỉ được đón phục vụ khách trong tỉnh, cho phép hoạt động trở lại các dịch vụ.
Trừ loại hình giải trí karaoke, vũ trường, quán bar, sông hơi, massage, game online, trò chơi điện tử.
Cho phép mở cửa trở lại các địa điểm dịch vụ uống, trừ các dịch vụ ăn uống ở khu vui chơi công cộng.
Để tiếp tục kiểm soát tốt công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các cơ sở dịch vụ phục vụ khi hoạt động trở lại.
Phải thực hiện nghiêm thông điệp 5K và các biện pháp về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Trước tình hình dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp, nhằm chia sẻ khó khăn.
Và góp phần cùng cộng đồng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tuổi trẻ công an tỉnh Bình Dương đã có nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực.
Hỗ trợ nhu yếu phẩm và chi viện cả sức người cho các địa phương nơi tuyến đầu chống dịch.
Những ngày qua, số ca nhiễm COVID-19 tại tỉnh Bình Dương ngày một tăng.
Đặc biệt tại các điểm nóng tại thị xã Tân Uyên và Thuận An.
Trước tình hình trên, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Bình Dương đã lên kế hoạch.
Đề xuất cử đoàn viên thanh niên trẻ xung kích hỗ trợ các điểm cách ly, phong tỏa.
Trạm kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn thị xã Tân Uyên và Thuận An.
Vào sáng ngày 28 tháng 6, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Bình Dương đã tổ chức xuất quân.
Tăng cường lực lượng đoàn viên, chi viện cho công an các đơn vị địa phương nơi tuyến đầu chống dịch covid mười chín.
Thì chúng tôi thực hiện thành lập cái tổ truy vết này để hỗ trợ các địa phương thực hiện công tác truy vết.
Các trường hợp nghi nhiễm hoặc là trường hợp nhiễm dương tính với lại Covid-19.
Để kịp thời cách ly để phòng chống Covid trên địa bàn.
Để đảm bảo an toàn cho lực lượng phòng chống dịch.
Các đoàn viên thanh niên đều đã được tập huấn, bồi dưỡng nhanh các kỹ năng nghiệp vụ chuyên môn.
Trong công tác truy vết phòng chống dịch covid mười chín, thực hiện đúng quy trình quy định.
Bảo đảm hiệu quả, an toàn và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Với tinh thần đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên, các bạn đoàn viên trẻ với tinh thần tình nguyện.
Xung kích vào những điểm nóng tại các điểm cách ly, phong tỏa, trạm kiểm soát phòng chống dịch.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng tại địa phương tiến hành truy vết các ca f f một.
Truy nguồn lây nhiễm trong cộng đồng liên quan đến các ca bệnh.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh thì nhiều khu vực tại địa bàn tỉnh Bình Dương bị phong tỏa cách ly y tế.
Cuộc sống của người dân hiện tại ở các khu vực này cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là các thanh niên công nhân và những người đang ở trong các khu.
Trọ thì cũng tình hình dịch bệnh diễn biến rất là phức tạp.
Chúng tôi ra quân cũng mục đích là để nhanh chóng truy vết những ca liên quan đến dịch bệnh.
Để nhanh chóng dập dịch để giữ lại cái cuộc sống bình thường cho người dân.
Ngay sau lễ xuất quân, các đoàn viên thanh niên đã di chuyển đến các địa điểm phong tỏa cách ly.
Để hỗ trợ các lực lượng tiến hành công việc với quyết tâm nhanh chóng khoanh vùng và dập dịch.
Trước đó, đoàn thanh niên công an tỉnh Bình Dương đã đến trao tặng nhu yếu phẩm gồm.
Nước giải khát, mì gói và găng tay y tế cho cán bộ chiến sĩ công an, lực lượng làm nhiệm vụ và người dân.
Tại các điểm cách ly phong tỏa tại 3 điểm trên địa bàn thị xã Tân Uyên và 2 điểm trên địa bàn thành phố Dĩ An và Thuận An.
Thưa quý vị, một cán bộ chiến sĩ của Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Sau thời gian tham gia chống dịch COVID-19 tại Bệnh viện Dã chiến số 2 Bắc Giang.
Và đang thực hiện cách ly tập trung thì hay tin bố đột ngột qua đời.
Một bàn thờ đã được lập ngay tại khu cách ly để đồng chí này có thể bái vọng người cha đã khuất.
Đại úy Phạm Ngọc Thạch, cán bộ Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Đang thực hiện cách ly y tế 21 ngày tại Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 1, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 1.
Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị quan tâm, động viên, chia sẻ với nỗi đau mất mát của nam bác sĩ trên.
Đơn vị đã tạo điều kiện cho đồng chí Thạch được lập bàn thờ tại phòng cách ly, tổ chức thăm hỏi, động viên, phân công cán bộ thường trực để chăm sóc, động viên tinh thần đồng chí.
Đại úy Phạm Ngọc Thạch quê ở Hải Châu, Hải Hậu, Nam Định. Đồng chí đã tham gia chi viện cho Bệnh viện Dã chiến số 2 tại Bắc Giang trong đợt 2.
Và đã cùng tập thể các thầy thuốc bệnh viện tích cực tham gia công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Chỉ sau 12 tiếng đồng hồ thực hiện đấu tranh chuyên án, các lực lượng chức năng phối hợp với Bộ đội Biên phòng Khánh Hòa, Bình Định.
Bắt giữ hai đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 17 kg ma túy tổng hợp.
Vào lúc 18 h 30 phút ngày hai tháng 7 trên quốc lộ 1A, tại tổ kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Trước cổng Ủy ban nhân dân xã Vạn Thọ, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, đối tượng Nguyễn Thành Tín đeo một ba lô.
Từ trên xe ô tô khách đi xuống, lực lượng đánh án thuộc các đơn vị bộ đội biên phòng kịp thời có mặt bắt giữ.
Về hành vi tàng trữ chất ma túy. Tang vật thu giữ 7 kg tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Tiếp tục mở rộng điều tra, lúc 6 giờ 50 phút ngày hôm nay, cũng tại khu vực trên, lực lượng đánh án thuộc các đơn vị bộ đội biên phòng.
Tiếp tục bắt giữ đối tượng Nguyễn Hải Thuyền cũng từ trên xe ô tô, tăng vật thu giữ 10 gói tinh thể màu trắng có trọng lượng 10 kg.
Đối tượng Nguyễn Hải Thuyền và Nguyễn Thành Tín đều khai nhận chất tinh thể màu trắng là ma túy tổng hợp.
Trên đường vận chuyển từ Quảng Trị vào miền Nam tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Đồn biên phòng Vĩnh Gia, tỉnh An Giang cho biết vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển 20 kg cành lá hoa quả thảo mộc khô.
Nghi là cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Khoảng giờ 15 phút ngày 2 tháng 7, tại khu vực biên giới thuộc ấp Vĩnh Lạc, xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 của đồn biên phòng Vĩnh Gia phát hiện một đối tượng vác bao tải vượt biên trái phép vào Việt Nam.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi và bắt giữ đối tượng cùng hàng hóa.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong bao tải có chứa cần sa có trọng lượng khoảng 20 kg.
Tại đồn biên phòng, đối tượng khai tên Cheratana, sinh năm 1987, trú tại Vương quốc Campuchia.
Đồng thời thừa nhận được một người đàn ông bên Campuchia thuê vận chuyển số cần sa khô trên về Việt Nam.
Bị tạm giữ phương tiện san ủi lấn chiếm lâm nghiệp, các đối tượng đã cản trở, ngăn chặn và có hành vi xúc phạm.
Dọa hành hung các thành viên đoàn kiểm tra.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đang điều tra hành vi chống người thi hành công vụ của các đối tượng trên.
Vào sáng ngày 2 tháng 7, khi lãnh đạo và cán bộ Ủy ban nhân dân phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang xử lý hành vi dùng máy cày săn ủi trái phép tại lô B khoảnh 4, tiểu khu 157A, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Thì ông Bùi Văn Tiến không chấp hành.
Khi lực lượng chức năng kiên quyết đưa máy cày rời khỏi hiện trường.
Thì Chế Quang Quý dùng tuyếp sắt cản trở, có hành vi xúc phạm, đe dọa hành hung các thành viên trong đoàn.
Sau đó có thêm hai người tên Hoàng và Liêm đến lăng mạ đuổi đánh lãnh đạo và cán bộ Ủy ban nhân dân phường 4.
Hiện cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt đã lập biên bản tạm giữ phương tiện vi phạm.
Đồng thời, lực lượng công an cũng đang tiến hành điều tra làm rõ hành vi cản trở chống đối người thi hành công vụ.
Đối với các đối tượng Quý Hoàng Liêm để xử lý nghiêm theo quy định.
Đến các tiệm vàng hỏi mua vàng dạng trang sức để tổ chức đám cưới.
Trong quá trình xem, chọn trang sức hỏi giá, đối tượng giả vờ nói ra xe máy để lấy tiền trả rồi tẩu thoát.
Đối tượng Nguyễn Hùng Đủ sinh năm 1992, trú tại xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 27 tháng 6.
Đối tượng Đủ đã lừa đảo tại bốn tiệm vàng trên địa bàn huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh và thành phố Quảng Ngãi.
Chiếm đoạt bốn vòng đeo tay bằng vàng 18 k.
Một chiếc nhẫn vàng 18 k, tổng trị giá khoảng trên 100 triệu đồng.
Đáng nói trước khi thực hiện hành vi, đối tượng đã đeo khẩu trang và thay đổi biển số xe.
Để tránh sự phát hiện của nhân dân và lực lượng công an.
Hơn 2.000 hộ dân tại các tập thể cũ và hàng nghìn nhà dân được xây dựng dạng ống.
Đã thiết kế mở cửa thoát hiểm thứ hai tại vị trí các chuồng cọp.
Đây là hiệu quả của Công an quận Thanh Xuân trong việc xây dựng mô hình vận động các hộ gia đình.
Có chuồng cọp, cắt mở lồng sắt làm cửa thoát.

Đảm bảo an toàn khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Và cũng chính cách làm này của công an quận Thanh Xuân đã nhận được thư khen.
Của Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Vì đã có cách làm hay trong thực hiện cao điểm về tuyên truyền kiểm tra an toàn phòng cháy.
Chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Do Bộ Công an phát động toàn quốc từ ngày 15 tháng 4 đến 15 tháng 10 năm 2021. Trước đây.
Với mục đích chống trộm, gia đình anh Nguyễn Quốc Hoàng, phố Phan Đình Giót.
Quận Thanh Xuân đã lập hàng rào sắt xung quanh nhà.
Tuy nhiên, sau một loạt các sự cố cháy nổ trên toàn quốc.
Cũng như được sự vận động tuyên truyền của lực lượng công an phường Phương Liệt.
Và lực lượng phòng cháy chữa cháy công an quận Thanh Xuân.
Giờ đây, ngôi nhà 3 tầng của gia đình anh, mỗi tầng đã có một cửa thoát hiểm.
Và mỗi tầng cũng được trang bị các thiết bị phòng cháy như thế này.
Theo suy nghĩ cũ của người Việt Nam mình thì là cái đảm bảo an toàn về tài sản vật chất rất là quan trọng.
Nhiều người khi xây nhà thì thường thường là che chắn nhà bằng chuồng cọp.
Hoặc bằng các cửa rất là chắc chắn.
Điều đấy là rất là tốt trong việc mà giữ tài sản.
Nhưng mà là rất là nguy hiểm khi mà cần thoát hiểm thoát nạn.
đặc biệt là liên quan đến phòng cháy cháy nổ
Và được hướng dẫn tận tình của các anh công an phường.
Và các anh bên phòng cháy chữa cháy của quận.
Thì mình đã bố trí tất cả những điểm thoát hiểm.
thoát nạn thì theo các hướng là thoát nạn ra bên ngoài
thoát nạn sang nhà hàng xóm
Thoát nạn sang nhà hàng xóm hoặc thoát nạn ra không gian xung quanh để làm sao mà chờ lực lượng ứng cứu đến.
Với ngôi nhà 8 tầng xây kiên cố với 15 phòng trọ trên đường Nguyễn Văn Trỗi.
Phường Phương Liệt.
Anh Lưu Minh Thắng cũng đã trang bị các thiết bị phòng cháy chữa cháy cho ngôi nhà.
Và mở lối thoát hiểm như thế này.
Để chủ động hơn nữa, anh còn trang bị thêm cả hệ thống thang dây.
Để có thể treo xuống khi cần thoát nạn.
Mô hình ở các khu nhà Hà Nội thì thực chất.
Không có diện tích để mà có thể mở đường thang sang bên hàng xóm.
Nhưng ngược lại thì vẫn phải để một cái đường thang dây để làm sao tiếp cận bà con.
Khi hỏa hoạn thì để sẵn ở chỗ cửa thoát hiểm.
Để bà con tiện dụng lấy ra và sử dụng theo đúng hệ thống đó.
Nhà mình hiện tại là toàn bộ là đã trang bị họng nước cứu hỏa.
Cảm biến báo khói, thang dây, hệ thống thoát hiểm.
Từ các tầng nhỏ và các trên tum.
Theo Công an quận Thanh Xuân.
Chỉ trong một năm vận động người dân mở cửa thoát hiểm thứ hai.
Khi nhà có hệ thống chuồng cọp.
Trên toàn địa bàn đã có hàng nghìn hộ dân thực hiện.
Việc người dân nhận thức được tầm quan trọng khi mở lối thoát nạn.
Và tự trang bị hệ thống báo cháy hay bình chữa cháy tại gia đình.
Sẽ góp phần rất lớn đảm bảo hạn chế thấp nhất các sự cố có thể xảy ra.
Chúng tôi cũng đã đi trực tiếp đến nhà dân.
Tuyên truyền cho các hộ có chuồng cọp trước vận động.
Nhân dân mở lối thoát nạn theo hướng dẫn của cơ quan công an.
Đa số các hộ dân.
Cũng đồng tình ủng hộ, đã rất nhiều hộ dân đã thực hiện.
Và đã mở lối thoát nạn.
Với hiệu quả bước đầu của mô hình này.
Lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Và phối hợp với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Phát động nhân rộng phong trào đều khắp toàn địa bàn Hà Nội nói riêng.
Và cả nước nói chung, góp phần giảm thiểu cháy nổ.
Đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản của nhà nước và nhân dân.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Một thông tin đang được nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh quan tâm.
Đó là Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố đang khẩn trương lập kế hoạch.
Triển khai chính sách hỗ trợ người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch Covid 19.
Để triển khai xuống các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Để xét duyệt với yêu cầu là chậm nhất trong 3 tuần phải hỗ trợ cho người dân.
Về thủ tục nhận hỗ trợ đối với người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương thì chủ doanh nghiệp sẽ lập danh sách gửi đến.
Cơ quan bảo hiểm xã hội nơi doanh nghiệp trú đóng.
Sau đó bảo hiểm xã hội sẽ đối chiếu xác nhận và chuyển về các phòng lao động.
Thương binh Xã hội để trình cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận quyện.
Thành phố Thủ Đức quyết định hỗ trợ.
Đối với người lao động tự do, Sở Lao động Thương binh Xã hội hướng dẫn.
Chia làm hai nhóm. Nhóm thứ nhất là những người tự làm như bán vé số.
Buôn gánh bán bưng thì sẽ do tổ dân phố, tổ trưởng nơi cư trú lập danh sách.
Gửi lên phường xã thị trấn để hội đồng xét duyệt.
Tiếp đó, danh sách này được gửi lên Ủy ban nhân dân quận quyện.
Tp Thủ Đức phê duyệt và chuyển ngược cho phường xã thị trấn.
Để chi hỗ trợ người dân, nhóm người lao động làm việc tại các cơ sở kinh doanh.
Kinh doanh ăn uống, điểm kinh doanh thì chủ cơ sở lập danh sách.
Gửi về phường xã để được xét duyệt.
Riêng các hộ kinh doanh cá thể tại quận Gò Vấp, phường Thành Lộc, quận 12.
và các khu vực bị phong tỏa, cơ quan thuế sẽ lập danh sách.
Theo mã số thuế từng hộ để chi hỗ trợ.
Đối với mức hỗ trợ cụ thể, người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương hoặc bị chấm dứt hợp đồng lao động.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp được hỗ trợ 1.800.000 đồng.
Phụ nữ đang mang thai và người nuôi con nhỏ dưới 6 tuổi được hỗ trợ thêm 1 triệu đồng.
Người lao động tự do bị mất việc, giảm sâu thu nhập hoặc không có thu nhập.
Do giãn cách xã hội được nhận 50 đồng một ngày, thời gian tạm tính 30 ngày.
Tổng dự toán kinh phí thực hiện các chính sách hỗ trợ nêu trên gần 554 tỷ đồng.
Chỉ sau một tháng rưỡi kể từ ca mắc Covid 19 đầu tiên.
Tính đến trưa nay, số ca mắc ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chạm ngưỡng 5.000. Tuy vậy, các chuyên gia cho rằng không nên quá lo lắng.
Ngành y tế tp hcm đã có các giải pháp chủ động đề ra các kịch bản gối đầu.
Đảm bảo có đủ cơ số giường điều trị.
Theo đó, từ tháng 5, tình huống xấu nhất với 5.000 ca mắc đã được tính đến.
Ca mắc phải có tối đa 1.000 giường hồi sức.
Đối với những trường hợp nhẹ sẽ được điều trị tại các bệnh viện giải chiến.
Còn những ca bệnh nặng sẽ được điều trị ở các bệnh viện chuyên điều trị covid mười chín.
Đồng thời tăng cường các bệnh viện giả chiến.
Do đó, ngành y tế tiếp tục chuẩn bị kế hoạch gối đầu điều trị 10.000 hoặc thậm chí 15.000 ca bệnh.
Được phân tuyến ba cấp điều trị theo mô hình tháp ba tầng của Bộ Y tế.
Cụ thể, cấp không triệu chứng điều trị ở bệnh viện giã chiến, cấp có triệu chứng nhẹ.
Trung bình điều trị ở bệnh viện điều trị covid mười chín tại bốn cửa ngõ thành phố.
và cấp điều trị bệnh nhân nặng là bệnh viện tuyến trung tâm thành phố.
Tiếp theo sẽ là những tin tức liên quan đến hoạt động phòng chống dịch tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Ngày 3 tháng 7, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Tiền Giang kết hợp với Tiểu đoàn Hóa học Bộ Tham mưu quân khu 9.
và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tiền Giang.
Tổ chức phun xịt dung dịch khử khuẩn tại 55 tuyến đường giao thông quốc lộ trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Trong đó chủ yếu là tại thành phố Mỹ Tho.
Trong ngày, lực lượng chức năng sẽ phun khử khuẩn hoàn thành, phun xịt khoảng 750.000 lít Cloramin B.
Với chiều dài các tuyến đường được khử khuẩn là 60 km, tập trung phun xịt vào những điểm phong tỏa.
Những khu chợ có liên quan đến các ca dương tính với Covid-19 và các ngân hàng cảng cá.
Theo báo cáo của Sở Y tế, đến thời điểm hiện nay, Tiền Giang đã ghi nhận 177 ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Trong đó 128 ca đã được Bộ Y tế công bố.
Trong số này có 5 trường hợp bệnh nặng, 2 trường hợp chuyển viện, 1 trường hợp tử vong, 6 trường hợp được xuất viện.
Số bệnh nhân còn lại đang điều trị tại các bệnh viện giả chiến của tỉnh.
Thành phố Cần Thơ cho biết đang đẩy nhanh tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho công nhân trong các khu công nghiệp.
Đây được coi là một trong những giải pháp chủ chốt để đảm bảo mục tiêu chống dịch và phát triển kinh tế.
Đợt này thành phố đã phân bổ 12.000 cho các khu công nghiệp trong tổng số 20.000 liều nhận được.
Dự kiến trong hôm nay, việc tiêm ngừa trong các khu công nghiệp ở Cần Thơ sẽ hoàn thành.
Thành phố Cần Thơ cũng yêu cầu các doanh nghiệp phải cử người đến giám sát, quản lý công nhân đơn vị mình khi tiêm vaccine.
Các đơn vị phải chịu trách nhiệm nếu ngành chức năng phát hiện người tiêm không đúng đối tượng ưu tiên.
Thời gian tới, thành phố sẽ tiếp tục ưu tiên nguồn vaccine được phân bổ cho các khu công nghiệp.
Mục tiêu là giữ an toàn phòng dịch cho các khu này, đảm bảo thực hiện thắng lợi mục tiêu kép.
Trong đợt 3 này, thành phố cũng tổ chức tiêm vaccine cho các giáo viên làm nhiệm vụ coi thi trung học phổ thông.
Và các đối tượng ưu tiên theo nghị quyết số 21 của Chính phủ.
Trước tình hình về dịch bệnh đang diễn biến phức tạp tại thành phố Sa Đéc và một số địa phương trong tỉnh Đồng Tháp.
Trường Đại học Y Dược Cần Thơ và Trường Cao đẳng Y tế Đồng Tháp đã thành lập đoàn cán bộ, sinh viên tình nguyện.
Hỗ trợ tỉnh Đồng Tháp phòng chống dịch Covid-19.
Trong thời gian ở Sa Đéc, các sinh viên tình nguyện sẽ cùng lực lượng y tế xã phường trên địa bàn thành phố Sa Đéc.
Và huyện Châu Thành tham gia hỗ trợ công tác truy vết tìm kiếm người tiếp xúc gần F1 F2 của các ca covid mười chín.
Trong cộng đồng và thực hiện lấy mẫu test nhanh sars cov hai.
Trong trường hợp mẫu test nhanh dương tính sẽ tiếp tục lấy mẫu để xét nghiệm sàng lọc SARS cov hai.
Bằng phương pháp xét nghiệm RT PCR và đưa đi cách ly theo quy định.
Cái mong muốn lớn nhất của chúng tôi, của trường Đại học Y Dược Cần Thơ là làm sao nhanh chóng nhất.
Truy vết được hết và dập được cái dịch ở trong cộng đồng mà đang xuất hiện những cái ca trong cộng đồng của thành phố Sa Đéc.
Thì cái điều đó nó giúp cho cái việc phòng chống.
Dịch bệnh của mình nó hiệu quả hơn.
Và đặc biệt là khu vực thành phố Sa Đéc cũng rất nhiều cái nhà máy xí nghiệp, rất nhiều công nhân.
Thì đây là cái nơi tiềm ẩn những ca Covid cộng đồng.
Thì chúng tôi mong muốn là trong cái thời gian ngắn nhất góp tay để mà làm cho cái dịch bệnh này nó bị dập tắt.
Để tạo tâm lý thoải mái ổn định cho trên 80 giảng viên sinh viên tình nguyện.
Phía thành phố Sa Đéc cũng bố trí nơi ăn uống, nghỉ ngơi.
Cho các giảng viên, sinh viên chu đáo.
Là những bác sĩ trong tương lai nên với các bạn sinh viên.
Chuyến đi lần này chính là một sự trải nghiệm dấn thân.
Thể hiện sự sung phong của người chiến sĩ áo trắng với nhiệm vụ thiêng liêng cao cả là cứu người.
Bước vào vùng dịch, mỗi bạn đều chuẩn bị cho mình một tâm thế sẵn sàng.
Với niềm tin đẩy lùi được dịch bệnh.
Một sinh viên y đa khoa của trường Đại học Y Dược Cần Thơ.
Cũng như là đứa con của tỉnh Đồng Tháp.
Thì sau khi nhận được thông tin là trường sẽ cử nhân lực về hỗ trợ cho tỉnh.
Thì em rất là mong muốn mình sẽ được về để hỗ trợ cho ngành y tế địa phương chống dịch.
Trong lòng về lần này thì em mong muốn là địa phương mình sẽ nhanh chóng.
Truy vết hết được những ca F1, F1, F2 để nhanh chóng hết cái ca dịch này.
Với cái sự hỗ trợ của sinh viên Đại học Cần Thơ.
Cũng như là sinh viên của Cao đẳng Y tế Đồng Tháp.
Đến với Sa Đéc để thực hiện nhiệm vụ là điều tra truy vết.
Đó là một cái hết sức cao quý và chúng ta hết sức trân trọng cái vấn đề này.
Bởi lẽ mong mỏi là có một cái thực lực như vậy.
Thì trong vòng có thể là 3 ngày chúng ta có thể truy vết được hết những cái người.
Có liên quan đến những cái ca dương tính trước đây.
Nói chung là liên quan tới cái dịch tễ mà nó đang xảy ra ở trên địa bàn của thành phố Sa Đéc.
Với số ca nhiễm Covid 19 ngày càng tăng nhanh, tính từ 24 tháng 6 đến sáng ngày 2 tháng 7.
Tỉnh Đồng Tháp đã ghi nhận 92 ca mắc nghi mắc Covid-19, trong đó thành phố Sa Đéc chiếm đa số.
Công tác truy vết địa phương đang gặp khó khăn vì thiếu nhân lực.
Do đó, sự chi viện lực lượng sinh viên lần này sẽ phần nào giúp địa phương giải được bài toán khó.
Sớm khoanh vùng dập dịch.
Bằng tinh thần tình nguyện và lương y của người chiến sĩ áo trắng tương lai.
Các bạn sinh viên có mặt ở đây đã không ngại khó, quyết tâm ghi danh để góp sức cùng người dân đất sen hồng sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Trở lại với công tác chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay ngày 3 tháng 7, 155 điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm Covid-19 cho gần 120.000 cán bộ, giáo viên, thí sinh dự thi tốt nghiệp đợt 1.
Công tác xét nghiệm được thực hiện trong ngày 3 tháng 7 và trả kết quả trong ngày 4 và ngày 5 tháng 7.
Tại điểm lấy mẫu xét nghiệm trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày hôm nay lấy mẫu test nhanh Covid-19 cho khoảng 500 thí sinh và hơn 100 cán bộ.
Giáo viên và nhân viên phục vụ kỳ thi. Thời gian lấy mẫu bắt đầu từ 7 giờ 30 phút và kết thúc lúc 16 giờ cùng ngày.
Thí sinh đến xét nghiệm thực hiện nghiêm yêu cầu 5K, thực hiện khai báo y tế, đo nhiệt độ, rửa tay sát khuẩn theo yêu cầu phòng dịch.
Thí sinh đến điểm xét nghiệm theo thứ tự, khung giờ được sắp xếp từ trước nên không có tình trạng phải chờ đợi.
Cái điều này là điều hết sức cần thiết để mà có thể đảm bảo được, thí dụ mà thí sinh đi thi thì kiểm.
Soát được dịch bệnh nhưng mà em thấy cũng vô cùng nguy hiểm. Ví dụ nếu mà lần đầu thì xét nghiệm âm tính.
Nhưng mà lần thứ hai dương tính thì có thể ảnh hưởng tới cả những bạn thi còn lại luôn.
Rồi qua đó cũng ảnh hưởng tới người nhà nên em hơi lo.
Chắc chắn là mình ở nhà rồi để mình giữ.
Sức khỏe của mình từ đây cho tới kỳ thi. Và tiếp theo đó là nếu mà mình có ra khỏi nhà hoặc là có.
Những cái việc mà rất là gấp thì mình phải luôn đem theo là nước rửa tay nè và những cái đồ bảo hộ như.
Là khẩu trang và cái mặt nạ để che nước bắn như thế này. Đến thời điểm này, tất cả các bộ phận.
In sau đề thi, lực lượng coi thi tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã được xét nghiệm và tiêm vaccine.
Covid 19. Đối với các thí sinh tự do, các em sẽ tiến hành xét nghiệm Covid-19 tại nơi cư trú.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, thí sinh mới được tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông lần một.
Phiếu xét nghiệm Covid-19 sẽ như một thẻ dự thi, thí sinh bắt buộc phải cầm theo trong các buổi thi.